Tất cả những người đọc dù là khó tính nhất thì người ta nói rằng là để mà làm được cái việc ấy thì không phải là dân nghiệp dư.
Mà phải thực sự là những cái người làm nghiên cứu rất là chuyên nghiệp, rất là tâm huyết, có trí tuệ, có rất nhiều những cái tố chất khác thì mới làm nên những cái bài vở nó như vậy.
Nói đến các danh thắng và di tích văn hóa lịch sử của xứ Nghệ là nói đến cả một hệ thống vô cùng phong nhiêu, mà trong đó có một phần lớn thuộc về núi Hồng hoặc tỏa ra từ núi Hồng.
Ví như di tích chùa Hương nổi tiếng mà du khách xa gần ai cũng mong một lần được hành hương, chiêm bái.
Nhà nghiên cứu Võ Hồng Huy từng viết về núi Hồng Hoan Châu đệ nhất danh sơn.
Cái tên núi Hồng làm cầu nối giữa một bên là Ngàn Hống, tên Nôm, và một bên là Hồng Lĩnh, tên Hán Việt.
Cụm tên ấy vừa nôm na vừa chữ nghĩa, vừa gọn nhẹ trong phát âm.
Nó đã và đang trở thành một tên gọi thông dụng. Tôi thì thế hệ đàn em, nhưng mà chúng tôi.